Ngày 2 tháng 10, Ubnd tỉnh Tuyên Quang phối hợp với Bộ Công Thương tổ chức khai mạc.
Hội trợ công nghiệp thương mại vùng Đông Bắc năm hai nghìn.
Đây là hoạt động nằm trong chương trình khuyến công quốc gia năm 2015.
Tham gia hội chợ có gần 270 gian hàng của trên 150 tổ chức, hiệp hội doanh nghiệp, hộ kinh doanh trong và ngoài nước.
Các sản phẩm chủ yếu tham gia hội chợ là hàng tiêu dùng, đồ gia dụng, nguyên vật liệu, thiết bị xây dựng.
Vật tư nông lâm nghiệp của 28 tỉnh vùng Đông Bắc.
Hội chợ sẽ là cầu nối hiệu quả, là kênh xúc tiến thương mại quan trọng.
Tạo điều kiện cho các doanh nghiệp trao đổi kinh nghiệm, tăng cường hợp tác.
Đồng thời giới thiệu quảng bá sản phẩm dịch vụ công nghệ mới nhằm tìm kiếm đối tác phát triển thị trường.
Thúc đẩy hoạt động liên kết xúc tiến thương mại, đầu tư, du lịch giữa các tỉnh thuộc khu vực Đông Bắc nói riêng và cả nước nói chung.
Hội chợ cũng giới thiệu đến du khách những nét truyền thống văn hóa đặc sắc.
Và những tiềm năng phát triển công nghiệp, thương mại, nông nghiệp các tỉnh vùng Đông Bắc.
Hội chợ sẽ kéo dài đến ngày 8 tháng 10.